Qua nhà người quen thì phát hiện con gái chủ nhà sinh năm 2001 đang ở nhà một mình, liền nảy sinh ý đồ xấu, nhưng chưa kịp thực hiện hành vi thì bị người nhà nạn nhân phát hiện báo cơ quan công an. Vụ việc xảy ra tại Hậu Giang. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Long Mỹ vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 4 tháng đối với Phan Phú Lộc, 33 tuổi, trú thị xã Long Mỹ về hành vi hiếp dâm trẻ em.
Trước đó vào ngày 25 tháng 4, khi đi nhậu về qua nhà người quen thì phát hiện con gái chủ nhà sinh năm 2001 đang ở nhà một mình.
Lộc đã nảy sinh ý định xấu với nạn nhân. Lộc vào nhà vừa bịt miệng vừa kéo nạn nhân ra phía sau vườn và đe dọa, nhưng chưa kịp giở trò thì bị người nhà nạn nhân phát hiện báo cơ quan công an. Được biết là Phan Phú Lộc từng có một tiền án về tội giao cấu với trẻ em.